Số ca mắc ở Hà Nội có xu hướng tăng và xuất hiện nhiều ca bệnh nặng.
Mặc dù số ca mắc COVID-19 đang được cảnh báo bùng phát trở lại, một số tỉnh thành phố đã phát đi thông báo khẩn tăng cường chống dịch.
Tuy nhiên, tại nhiều tuyến phố tại Hà Nội vẫn ghi nhận tình trạng người có tâm lý chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Tụ tập đông người không đeo khẩu trang. Bản thân mình thì mình vẫn muốn là bỏ khẩu trang ra ở những nơi ít người để được hưởng không khí trong lành xung quanh.
Nơi công cộng thì ý thức chưa cao thật, theo cô ý thức công cộng chỗ công cộng là chưa cao. Đấy. Chứ còn khi có bệnh tật thì cứ tiêm như này, mình nghĩ là mình tiêm phòng thì mình cũng yên tâm một phần. Đang có dịch quay trở lại ấy, thì dân mình nên ý thức phòng tránh để cho cộng đồng nó tốt hơn. Ví dụ như là mình khẩu trang, rồi mình khử khuẩn, đi về là mình có thể rửa tay. Thực tế cho thấy thời gian qua, Hà Nội đã ghi nhận rất nhiều ca bệnh nặng phải thở máy.
Đây là hồi chuông đáng báo động cho sự trở lại của COVID-19 nếu người dân chủ quan.
Cách đây một tuần, chị Linh ở quận Hà Đông dương tính với Covid-19.
Theo chị Linh, ban đầu khi có những biểu hiện như rát.
Họng, đau đầu và sốt cao, chị cứ nghĩ mình bị cảm cúm thông thường.
Thế nhưng sau khi nghe nhiều thông tin về ca mắc COVID-19 tăng trong thời gian gần đây.
Chị đã tự test nhanh COVID tại nhà, kết quả là nhiễm COVID-19 từ lúc nào không hay.
Không biết nguồn lây từ đâu, thế nhưng theo chị, việc mắc Covid lần này bắt đầu từ sự chủ quan của bản thân và những người xung quanh.
Mình chỉ nghĩ là mình đi mưa, hôm đấy là vào trời mưa, mình cứ nghĩ là mình đi mưa nên là bị đau họng, cảm lạnh thông thường.
Và mình cũng chủ quan, mình không test.
Sau 3 đến 4 ngày thì những cái dấu hiệu về đau họng như thế nó vẫn không hết.
Và mình mới bắt đầu test thì xuất hiện hai.

Và mình cũng không đi chơi đâu cả.
Mình cũng không rõ nguồn lây là từ đâu.
Thì mình cũng có đeo khẩu trang và xịt cồn sát khuẩn để đảm bảo những người xung quanh mình không bị lây nhiễm.
Mặc dù Bộ Y tế có khuyến cáo người dân thông điệp 2K, tức sử dụng khẩu trang và khử khuẩn.
Thế nhưng ngay gần cổng bệnh viện, các quán ăn, quán nước thì việc phòng dịch hầu như không có.
Tương tự tại khu chợ dân sinh, có lẽ quy trình phòng chống dịch chưa ban hành trở lại.
Nên người dân cũng dần mất đi thói quen phòng dịch cho bản thân và cộng đồng.
Mặc dù biết số ca Covid-19 tăng, nhưng bà Lê, người bán hàng tại chợ lại không biết phải phòng tránh dịch như thế nào.
Chiếc khẩu trang chỉ thi thoảng mới được bà đeo để hạn chế nguy cơ cho bản thân.
Mặt khác, do bà từng bị Covid.
Và đã tiêm vaccine nên bà Lê cho rằng Covid hiện nay giống như cảm cúm thông thường, không còn quá nguy hiểm như trước đây.

Trước đây thì các ca mắc trong cộng đồng là rất cao và khó xác định nguồn lây.
Điều này cho thấy nguy cơ bùng phát dịch vẫn luôn hiện hữu nếu người dân lơ là chủ quan. Vì chúng ta biết rằng là đây là virus nó lây theo đường hô hấp. Hơn nữa.